Về việc bị một hành khách dùng dao cắt vào vùng cổ và cằm để đe dọa cướp tài sản nhưng không thành.
Lực lượng công an trên địa bàn đã điều tra xác minh và bắt giữ đối tượng Mạnh sau 7 giờ gây án.
Mạnh là đối tượng đã từng có một tiền án về tội cướp tài sản, vừa ra tù năm 2021 thì nay lại tiếp tục phạm tội.
Hiện vụ án đang được mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm gồm 5 đối tượng có hành vi chặn xe, sử dụng đao đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và tiền của một.
Đang đi một mình trên đường, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã xác định ngoài vụ cướp xe máy, điện thoại và tiền của người dân.
Vào lúc 1 h 35 phút ngày 19 tháng 8 tại thôn Thanh Xá, xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ.
Thì nhóm đối tượng này cũng chính là thủ phạm gây ra hai vụ cướp xảy ra vào ngày 14 tháng 8 trên địa bàn huyện Yên Mỹ.
Vào ngày 18 tháng 8 tại thị xã Mỹ Hảo.
Vật chứng thu giữ là 4 chiếc xe máy của các vụ cướp do các đối tượng gây ra cùng một thanh đao.
Bất ngờ kiểm tra một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Công an thị xã Giá Rai.
Đã bắt quả tang 14 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra vào lúc 0 h 45 phút ngày 21 tháng 8.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong ba phòng hát của cơ sở kinh doanh.
Karaoke có 14 thanh niên đang hát và trong phòng còn có các dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an thu giữ một lượng hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Đồng thời đưa về trụ sở để kiểm tra nhanh với 14 đối tượng trên.
Và tiến hành lập biên bản đối với chủ cơ sở về những lỗi vi phạm.
Thưa quý vị, từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 tăng 517 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 tăng 608 đồng một lít, trong khi giá các loại dầu tăng giảm tùy loại.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 tăng lên mức là 23.339 đồng một lít.
Xăng RON 95 lên 24.601 đồng một lít, giá dầu diesel giảm 71 đồng một lít.
So với mức bán lẻ hiện hành xuống mức 22.354 đồng một lít.
Ngược lại, giá dầu hỏa tăng 420 đồng một lít lên 22.309 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng 313 đồng một kg so với giá bán lẻ hiện hành, không cao hơn.
Kg. Quý vị vừa theo dõi.